Tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ đã làm 13 người chết, 3 người mất tích cùng với nhiều thiệt hại nghiêm trọng khác.
Đã có 364 nhà bị sập đổ, thiệt hại trên 70%, 754 nhà phải di rời khẩn cấp, hơn 6.500 hecta lúa hoa màu thiệt hại.
Thêm vào đó là 512 con gia súc, hơn 55.000 con gia cầm bị chết cuốn trôi, gần 1.000 hecta diện tích nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Hiện tại các tỉnh chỉ đạo các sở ngành địa phương chủ động huy động lực lượng và phương tiện để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đặc biệt là thông tuyến tại các điểm sạt lở ảnh hưởng đến giao thông, các tuyến quốc lộ qua các địa bàn của các tỉnh Hòa Bình, Yên Bái, Điện Biên.
Về cơ bản đã được thông xe, các tuyến tỉnh lộ, huyện lộ, liên thôn, xã vẫn còn nhiều điểm bị ngập, ách tắc, chưa thể khắc phục được.
Hiện các tỉnh đang tiếp tục cử các đoàn xuống các khu vực bị ảnh hưởng để chỉ đạo các ban ngành tổ chức di rời tài sản, giúp đỡ người dân khắc phục sự cố, ổn định cuộc sống.
Trong khi đó, liên quan tới vụ cầu Tân Hà trên đường tỉnh 67766 bị ngập, làm bị sập làm chia cắt huyện miền núi Đức Linh của tỉnh Bình Thuận.
Thì vào sáng nay, đoàn công tác của Sở Giao thông Vận tải Bình Thuận đã có mặt để ghi nhận tình hình và đưa ra các giải pháp khắc phục sự cố.
Trước mắt ngành chức năng cấm tất cả các phương tiện đi qua cầu này để đảm bảo an toàn về tài sản, tính mạng con người.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng nay, sau trận mưa lớn kèm theo lũ từ thượng nguồn Tánh Linh đổ về, cầu Tân Hà đã bất ngờ bị gãy sập cuốn sập xuống theo hình chữ V.
Lãnh đạo của địa phương đã nhanh chóng cử lực lượng túc trực trong đêm, hướng dẫn các phương tiện quay đầu lại, đi theo hướng khác để đảm bảo an toàn.
Cầu Tân Hà dài hơn 12 đi theo hướng khác để đảm bảo an toàn. Cầu Tân Hà dài hơn 10.
Đi theo hướng khác để đảm bảo an toàn. Cầu Tân Hà dài hơn 12 mét.
Được xây dựng cách đây hơn 20 năm. Nguyên nhân của cây cầu sập đang được các cơ quan chức năng địa phương tiếp tục điều tra.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý về tình hình mưa lũ.
Chiều ngày 3 tháng 9, một trận mưa lớn kéo dài đã gây ngập cục bộ nhiều điểm trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai, nước ngập sâu cộng với rất đông người và phương tiện trở về thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ lễ đã khiến giao thông bị ùn ứ trong nhiều giờ.
Nơi bị ngập nặng nhất là đoạn quốc lộ 1A gần đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây thuộc xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất và khu vực đèo Mẹ Bồng Con thuộc xã Suối Tre, thị xã Long Khánh.
Hai khu vực này có điểm ngập sâu đến 1 mét.
Các cán bộ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt kịp thời để hướng dẫn phân luồng, cảnh báo nguy hiểm cho các phương tiện.
Đến 16 giờ cùng ngày, các phương tiện tham gia giao thông qua khu vực này đã dần ổn định trở lại.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, cơn mưa lớn kéo dài vào trưa nay đã khiến một số điểm trên tuyến quốc lộ 51 tại thị xã Phú Mỹ bị ngập sâu.
Theo ghi nhận, khoảng hơn 1 km từ cầu Phước Hòa đến giáo xứ Phước Lộc, phường Tân Phước, nước ngập sâu khoảng nửa mét, khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc cục bộ, nhiều phương tiện bị chết máy.
Ngoài ra, cơn mưa lớn cũng gây ngập úng ở nhiều địa bàn của thị xã Phú Mỹ.
Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn kéo dài, cộng với việc các nhà máy thủy điện xả lũ đã khiến cho mực nước ở các sông trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An dâng cao, gây sạt lở và ngập lụt nghiêm trọng ở các huyện dọc các tuyến sông Mã, sông Bưởi, sông Cầu Chày.
Để khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra, mặc dù là vào ngày nghỉ thứ Bảy, Chủ nhật và nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhưng các đơn vị công an vẫn tăng cường lực lượng tới giúp dân để ổn định đời sống sau lũ.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua đã gây ra lũ lớn khiến nhiều huyện ở tỉnh Thanh Hóa như Mường Lát, Quan Hóa, Bá Thước, Cẩm Thủy, Thạch Thành, Vĩnh Lộc, Yên Định, thành phố Thanh Hóa bị thiệt hại nặng nề.
Lũ đã tạm rút đi nhưng hậu quả để lại cho người dân nơi đây là rất lớn.
Để khắc phục hậu quả của mưa lũ, các đơn vị công an những nơi chịu ảnh hưởng của mưa lũ đã không nghỉ lễ, huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng khác và nhân dân dựng lại nhà cửa, thu dọn đồ đạc còn sót lại, đồng thời dọn dẹp bùn đất, thông đường, thông tuyến giúp nhân dân ổn định đời sống sau lũ.
Trước mắt, lực lượng công an ưu tiên dọn dẹp tại các nhà trường, những hộ gia đình neo đơn có hoàn cảnh khó khăn, thăm hỏi động viên những gia đình bị thiệt hại do mưa lũ, hỗ trợ lương thực, nước uống cho các gia đình bị thiệt hại, đồng thời có mặt tại các điểm trọng yếu để phối hợp với chính quyền địa phương, quần chúng nhân dân đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, khẩn trương san lấp các điểm đường bị sạt lở, đảm bảo đi lại và thông xe vận chuyển hàng cứu trợ cho người dân vùng lũ.
Tập trung các nguồn lực, khẩn trương khôi phục các công trình giao thông, điện, trường học, hạ tầng nông thôn, xử lý môi trường sau lũ, phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân, chuẩn bị cơ sở vật chất cho học sinh vào năm học mới. Những ngày vừa qua, do mưa lớn kết.

tập trung các nguồn lực khẩn trương khôi phục các công trình giao thông điện trường học hạ tầng nông thôn chuẩn bị cơ sở vật chất cho học sinh vào năm học mới